Tính từ tối qua tới sáng nay, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Bệnh nhân là chuyên gia người Nga đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại nước ta lên con số là 1.095 ca.
Trong tổng số 1.095 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.010 ca.
Số ca còn đang điều trị là 50 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.491 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 266 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.441 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 4.784 người.